Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên, người đã đi vào lịch sử sân khấu tuồng Việt Nam với vai diễn Ông già cõng vợ đi xem hội, được mệnh danh là bà chúa sân khấu tuồng, vừa qua đời tại Hà Nội, hưởng thọ 77 tuổi.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên là một trong số ít những nghệ sĩ tuồng được đông đảo công chúng biết tới, đặc biệt là qua vai diễn trong vở Ông già cõng vợ đi xem hội.
Ngoài ra, bà còn được công chúng mến mộ qua các vai diễn Trưng Trắc trong vở Trưng Nữ Vương, Phương Cơ trong vở Ngọc Lửa Hồng Sơn, Công chúa Quỳnh Nga trong vở Thạch Sanh, Hồ Nguyệt Cô trong Hồ Nguyệt Cô Hóa Cáo.
Bà từng được mệnh danh là bà chúa của sân khấu tuồng, nữ hoàng sân khấu tuồng hay vua tuồng.
Năm 1993, nghệ sĩ Đàm Liên được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân.
Nhiều năm qua, nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên phải chống chọi với căn bệnh suy thận.
Dẫu tuổi cao sức yếu, nhưng nữ nghệ sĩ vẫn thường xuyên tham gia các hoạt động của Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam và các hội nghề nghiệp.
Bà vẫn thường đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết đối với nỗi niềm đau đáu, giữ gìn tuồng cổ cũng như mong muốn truyền dạy nghệ thuật truyền thống.
Bà ra đi là một mất mát lớn của sân khấu tuồng Việt Nam, đặc biệt là trong bối cảnh khủng hoảng nhân lực ở các bộ môn nghệ thuật truyền thống hiện nay.